Tiếp tục chương trình với một số thông tin thời sự quan trọng khác.
Vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 11 tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi tiếp đoàn đại biểu.
Người có uy tín tiêu biểu trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Cao Bằng.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng biểu dương và đánh giá cao.
Những đóng góp tích cực của đội ngũ những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Cao Bằng.
Trong công tác vận động bà con thực hiện tốt chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Cũng như có những đóng góp thiết thực trong việc phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh trật tự.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đồng thời mong muốn trong thời gian tới.
Các đại biểu người có uy tín tiếp tục phát huy tốt hơn nữa vai trò của mình.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cho biết, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 vừa kết thúc.
Đã quyết định nhiều chương trình quan trọng, trong đó có các chương trình mục tiêu về hỗ trợ phát triển.
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Đồng chí Tòng Thị Phóng cũng mong muốn.
Các cơ quan đoàn thể ở trung ương, địa phương quan tâm hơn nữa đến các tỉnh miền núi.
Trong đó có tỉnh Cao Bằng, để đời sống vật chất tinh thần của đồng bào ngày càng được nâng cao.